Thay vì chuyển đổi cách chống dịch khi đối mặt với biến chủng Delta.
Bắc Kinh vẫn thể hiện quyết tâm theo đuổi Zero Covid 19.
Bất chấp khó khăn về kinh tế và đời sống của người dân.
Từ tháng 5 đến nay, các ca COVID-19 xuất hiện trở lại ở Trung Quốc.
Hầu như ngày nào cũng có trường hợp dương tính mới do biến chủng Delta gây ra.
Đợt bùng phát hiện tại đã trở thành làn sóng lây nhiễm nghiêm trọng nhất tại Trung Quốc.
Từ khi virus lây lan ở Vũ Hán 2 năm về trước.
Bất chấp các biện pháp hạn chế nghiêm ngặt nhất từ đầu dịch.
Có thời điểm nhà chức trách phải đóng cửa công viên Disneyland Thượng Hải sau khi có một ca nhiễm.
SARS-CoV-2 vẫn lan rộng khắp đất nước và bất chấp việc các nước từng theo đuổi Zero COVID-19.
Tương tự Trung Quốc đã chuyển sang sống chung với dịch vì không thể truy vết.
Và cách ly tốc độ lây lan của biến chủng Delta.
Trung Quốc vẫn duy trì các biện pháp nghiêm ngặt để triệt để loại bỏ virus khỏi cộng đồng.
Trung Quốc từng không ghi nhận ca mắc COVID-19 trong cộng đồng suốt 1 phần 3 thời gian trong 18 tháng đầu tiên đại dịch.
Nước này cũng không có ca nhiễm mới trong vòng 177 trên 540 ngày qua.
Con số nói trên là khác biệt lớn nếu so sánh với mức trung bình 85.000 trường hợp dương tính mỗi ngày ở Mỹ.
Dù Trung Quốc có dân số đông hơn gấp 4 lần.
Dù vậy, những thành quả tương tự ngày càng ít đi, biến chủng Delta lây lan nhanh đã vượt qua nhiều lớp kiểm dịch chặt chẽ.
Dù đó là cách ly kéo dài.
Hay kiểm soát biên giới xuyên suốt từ hạ sang thu.
Thách thức càng gia tăng khi Trung Quốc sắp bước sang mùa đông.
Thậm chí, một chu kỳ lây lan phức tạp hơn có thể đến vào thời điểm nhu cầu di chuyển của người dân tăng vọt vào dịp Tết Nguyên đán tháng 2 năm 2021.
Những quốc gia theo đuổi chiến lược Zero Covid-19 giai đoạn đầu như Australia và Singapore đều đã cho rằng việc chống dịch triệt để quá tốn kém.
Trung Quốc đang dần trở nên đơn độc khi vẫn kiên trì với cách tiếp cận của mình.
Khi hầu hết thế giới đang học cách sống chung với đại dịch, quyết định của Trung Quốc đặt nước này vào trạng thái tương đối bấp bênh.
Nhất là trong thời điểm số ca dương tính của quốc gia châu Á vẫn không ngừng tăng lên.
Sau 5 tuần căng mình đối phó với đợt lây nhiễm mới bùng phát, nhiều địa phương vẫn ghi nhận một số ca dương tính mỗi ngày.
Ông Wu Liangyu, quan chức của Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc, lý giải về việc Bắc Kinh phải buộc tăng cường nỗ lực kiểm soát.
Dịch bệnh vẫn bùng phát ở các nước láng giềng và trên toàn thế.
Giới, tạo ra thách thức rất to lớn cho Trung Quốc vào mùa đông và mùa xuân tới.
Trên thực tế, cách tiếp cận nói trên vẫn nhận được sự hưởng ứng trong nước.
Trong khi SARS-CoV-2 cướp đi sinh mạng của 5 triệu người trên thế giới, Trung Quốc, quốc gia có ca mắc đầu tiên và ghi nhận cho đến 5.000 người tử vong.
Hãy nhìn vào kết quả, CCTV dẫn lời ông Liang Wannian, người đứng đầu nhóm ứng phó với COVID-19 của Trung Quốc.
Đầu tiên, chúng tôi có thể nhanh chóng dập tắt một đợt bùng phát lớn và giảm.

Nền kinh tế Trung Quốc cũng không bị ảnh hưởng từ các biện pháp và chiến lược mà chúng tôi đã thực hiện, ông Wannian nói.
Theo ông Wannian, nới lỏng hạn chế quá sớm có thể đánh mất những thành quả chống dịch vốn rất khó đạt được trong giai đoạn đầu.
Từ đó khiến hệ thống y tế quá tải và tác động tiêu cực đến nền kinh tế.
Thực tế cho thấy, trong khi nỗ lực của Trung Quốc buộc nước này phải luôn cảnh giác.
Đã có những dấu hiệu chứng tỏ các biện pháp chống dịch nghiêm ngặt đang đè nặng lên nền kinh tế.
Từ một nhóm du khách nhỏ đến thăm khu vực Tây Bắc Trung Quốc, đợt bùng phát gần đây nhất đã nhanh chóng lây lan ra 2/3 trong số 31 tỉnh của đại lục.
Dù chính quyền địa phương ra lệnh phong tỏa, xét nghiệm nhanh người dân ở các thành phố có ca nhiễm và cách ly những trường hợp tiếp xúc gần.
Đại dịch vẫn bùng phát ở nhiều nơi khác, buộc hệ thống chống dịch cả nước phải vào cuộc.
Ở một địa phương, nhà nước chức trách đã chuyển tất cả các đèn giao thông sang đèn đỏ để ngăn người dân ra ngoài.
Trong khi một nơi khác quyết định dựng tường ở biên giới giáp Myanmar nhằm kiểm soát lây nhiễm.
Trong đêm Halloween, công viên Disneyland Thượng Hải lặng lẽ đóng cửa để nhân viên y tế tràn vào lấy mẫu xét nghiệm hàng chục nghìn khách trước khi họ rời đi.
Ngoài ra, một số thành phố còn mở rộng bộ tiêu chí truy vết, cách ly cả những người ở xa ca nhiễm gần.
bà quang tàu truy tìm hiểu về nơi này
Chuyên gia kinh tế Trung Quốc cho biết việc hạn chế triệt để có khả năng kìm hãm tiêu dùng, góp phần gây ra suy thoái kinh tế.
Bà Quang nói rằng những biện pháp chống dịch đang khiến lĩnh vực du lịch và dịch vụ tê liệt.
Theo bà Wang, nếu các quy định phòng dịch vẫn được kéo dài sau Olympic Bắc Kinh tháng 2 năm 2022.
Tăng trưởng của Trung Quốc có thể chỉ còn 4% trong năm 2022, giảm so với dự báo hiện tại là 5,4.
Tôi không nghĩ đưa số ca mắc về mức là lựa chọn hợp lý.
Ông Yann Song Wang, chuyên gia Đại học.
Tại Stanford cho biết, cách tiếp cận Zero COVID-19 rất khó thực hiện.
Nhất là với các biến chủng khác nhau, ông Yan Wang khẳng định.
Nhiều người vẫn lo lắng không biết khi đi chợ hoặc mua hàng ở siêu thị có bị lây nhiễm SARS-CoV-2 qua thực phẩm hay không.
Bạn đọc tham khảo bài viết của bác sĩ Trần Bá Thoại để biết thêm các thông tin cần thiết.
SARS cov hai lây lan thế nào?
Đường lây truyền chính của SARS-CoV-2 là hô hấp qua các giọt bắn từ người nhiễm bệnh.
Khi họ hắt hơi, ho, nói, cười.
Tuy nhiên, SARS-CoV-2 cũng có lây truyền qua tiếp xúc.
Với điều kiện virus phải đến được mũi, mắt, miệng là nơi có các thụ thể để bám vào.
Dù không loại trừ khả năng lây nhiễm SARS-CoV-2 qua thức ăn hoặc đồ vật tiếp xúc.
Nhưng hiện tại không có bằng chứng nào về việc con người bị nhiễm virus qua sử dụng thực phẩm bị ô nhiễm.
Cũng như qua tiếp xúc với các đồ vật hoặc bề mặt có virus.
SARS-CoV-2 xâm nhập vào tế bào ký chủ ra sao?
Muốn xâm nhập vào tế bào ký chủ.
SARS-CoV-2 phải dùng các protein gai S bám vào hai thụ thể ở màng tế bào là ACE2 và TMPRSS2.
Hai thụ thể ACE2 và TMPRSS2 này nằm rải rác nhiều nơi trên cơ thể con người.
Như mũi, mắt, miệng, tim, bàng quang, tuyến tụy, thận và não.
Nhưng chủ yếu tập trung ở niêm mạc mũi, kết mạc mắt và niêm mạc miệng.
Vì hai thụ thể ACE2 và TMPRSS2 của SARS-CoV-2.
Phân bố rất nhiều ở các tế bào niêm mạc mũi.
Nên các nhà khoa học cho rằng SARS-CoV-2 chủ yếu sử dụng mũi làm cổng vào.
SARS-CoV-2 tồn tại bao nhiêu lâu trên đồ vật, thức ăn?
Sự tồn tại của SARS-CoV-2 trong môi trường phụ thuộc vào một số yếu tố như nhiệt độ.
Độ ẩm không khí, pH bề mặt.
SARS-CoV-2 không ổn định trên bề mặt khô, nó ngừng hoạt động từ vài giờ đến vài ngày.
Các thử nghiệm ở Hoa Kỳ cho thấy.
SARS-CoV-2 có thể lây nhiễm đến 3 giờ dưới dạng khí dung.
Lên đến 4 giờ trên tấm đồng, 24 giờ trên bìa cứng và 2 đến 3 ngày trên thép không gỉ và nhựa.
Một nghiên cứu của Úc cho thấy SARS-CoV-2 có thể tồn tại đến 28 ngày ở 20 độ C.
Trên bề mặt khác nhau như thủy tinh, thép không gỉ và giấy.
Dữ liệu từ một nghiên cứu đã được công bố khác chỉ ra rằng.
Sars cov hai vẫn có thể lây nhiễm trên bề mặt kim loại trong vài ngày.
Ngay cả nhiệt độ cao hơn 30 độ C.
Tuy nhiên, làm khô bề mặt trong.
Một giờ dẫn đến giảm đáng kể khả năng lây nhiễm giảm 100 lần.
Trong một bài báo chưa qua quy trình đánh giá khoa học.
Nhóm nhà nghiên cứu mô tả rằng trong các thử nghiệm phòng thí nghiệm.
Với nồng độ virus cao, SARS-CoV-2 vẫn có thể lây nhiễm trên cá, gà và thịt lợn.
Sau 3 tuần bảo quản ở 4 độ C, âm 20 độ C và âm 80 độ C.
SARS-CoV-2 khó lây nhiễm qua nông sản vì hai lý do sau.
Thứ nhất, nông dân có.

Mới được cho phép ra đồng.
Dù PCR âm tính, nhưng những người này cũng phải mang khẩu trang, áo choàng.
Để phòng ngừa khả năng họ đang giai đoạn ủ bệnh.
Có mầm virus nhưng PCR còn âm tính.
Thứ hai, nếu nông dân có mở hoặc mang khẩu trang không đúng cách.
Thì lượng sars cov hai nếu có cũng không nhiều và không tồn tại lâu trên nông sản.
Sars cov hai rất khó lây lan qua thực phẩm.
Trong hướng dẫn cho người tiêu dùng, WHO, CDC, FDA đều nêu rõ rằng.
Không có bằng chứng nào cho thấy con người bị mắc COVID-19 từ thực phẩm.
Các cơ quan này chỉ khuyến cáo mọi người rửa tay trước khi ăn.
Và các cơ sở kinh doanh thực phẩm cần bảo đảm các biện pháp vệ sinh.
USDA và FDA khẳng định sau khi xem xét hơn 100 triệu trường hợp mắc covid mười chín.
Không thấy có bằng chứng dịch tễ học nào cho thấy thực phẩm hoặc bao bì thực phẩm.
Là nguồn lây nhiễm virus SARS-CoV sang người.
Từ tháng 9 năm 2020, Ủy ban Quốc tế và thông số kỹ thuật vi sinh vật đối với thực phẩm.
Cũng đã kết luận, dù có hàng tỷ gói thực phẩm đã được tiếp xúc kể từ khi dịch COVID-19 bùng phát.
Nhưng không có bằng chứng cho thấy thực phẩm, bao bì thực phẩm là nguồn lây nhiễm virus.
Như vậy, lý thuyết cũng như thực tế đã cho thấy SARS-CoV-2 rất khó lây lan qua thực phẩm.
Kể cả thực phẩm bị nhiễm virus này.
Theo bác sĩ Trần Bá Thoại, SARS-CoV-2 khó lây nhiễm qua thực phẩm và vật tiếp xúc.
Tuy nhiên, để an toàn, người tiêu dùng nên tự bảo vệ mình tránh lây truyền của virus qua bề mặt và thực phẩm.
Bằng cách tuân thủ các quy tắc vệ sinh chung.
Thứ nhất, rửa tay thường xuyên và để tay xa mặt.
Thứ hai, rửa tay kỹ sau khi tiếp xúc với thực phẩm và bao bì.
Thứ ba, rửa sạch, đun sôi, hâm nóng thức ăn khi chế biến.